Trong thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Liên quan đến xe có tải trọng lớn như là xe container, xe ben hay xe bồn.
Chính vì vậy mà trên nhiều tuyến đường khu vực cửa ngõ thành phố.
Những chiếc xe có tải trọng lớn này đã thật sự trở thành một nỗi ám ảnh.
Đối với người đi đường và người dân địa phương.
Đường Nguyễn Duy Trinh, quận 9 là một trong những cung đường có nhiều xe tải trọng lớn lưu thông.
Đây cũng là tuyến đường xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm giữa xe tải và xe máy.
từ khi cảng phú hữu đi vào hoạt động lượng xe tải xe container tăng đột biến

có những tháng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm giữa xe tải và xe máy
Trong khi đó mặt đường Nguyễn Duy Trinh lại hẹp, khiến tai nạn giao thông xảy ra liên tục, có những tháng xảy ra.
Tai nạn do container gây ra thường để lại hậu quả khá nặng nề.
Mà nguyên nhân hầu như do lỗi chủ quan của tài xế như không làm chủ được tốc độ.
Đặc biệt là dùng chất kích thích, rượu bia khi lái xe.
Đoạn đường Nguyễn Duy Trinh từ dòng xe Phú Hữu mà đổ về cho tới đường vô cảng Phú Hữu.
Rồi đoạn đường chưa đầy cây số, 900 mấy gần cây số.
Mà thường xuyên là coi như là kẹt xe, xe chạy rất là đông, rồi là tai nạn. Chúng ta đều biết rằng trong đầu năm nay đó thì những cái vụ vi phạm hầu hết là những vi phạm hết sức nghiêm trọng về ý thức chấp hành pháp luật giao thông. Thành phố sẽ có những cái biện pháp tích cực để làm thế nào giảm thiểu những vi phạm.
Bên cạnh đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang ra quân đồng loạt.
Kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp tài xế xe tải nặng, xe container có sử dụng rượu bia.
Chất kích thích và ma túy khi điều khiển phương tiện, đặc biệt tại các khu vực cửa ngõ, khu vực cảng hàng hải.
Đồng loạt nhiều giải pháp được ngành chức năng thành phố triển khai.
Nhằm ngăn chặn những vụ tai nạn thương tâm có thể xảy ra.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.